Tài sản đối tượng nhắm tới thường là máy tính bảng, điện thoại đắt tiền, đồ trang sức trị giá gần 100 triệu đồng, sau đó đem đi cầm đồ để lấy tiền sử dụng ma túy. Hiện các vụ án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.